Để đảm bảo quyền lợi chính đáng cho người dân, tránh mua phải hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tránh việc lợi dụng dịch bệnh để đầu cơ, tăng giá, gây ảnh hưởng tiêu cực đến trật tự xã hội.
Sở Y tế Hà Nội vừa có văn bản chỉ đạo về việc kê đơn bán thuốc chứa hoạt chất Monupiravir.
Do Việt Nam sản xuất cho người mắc covid mười chín.
Sở Y tế Hà Nội chỉ đạo các cơ sở kinh doanh thuốc tại thủ đô phải tuân thủ quy định về thực hành tốt.
Bảo quản thuốc, thực hành tốt phân phối thuốc, thực hành tốt bán lẻ thuốc, thực hiện nghiêm việc bán thuốc theo đơn.
Chỉ bán thuốc có hoạt chất Monupiravir cho người mắc COVID-19 có đơn thuốc đúng quy định.
Tư vấn nguy cơ, lợi ích cho bệnh nhân khi bán thuốc và cập nhật ngay dữ liệu xuất nhập vào hệ thống dược quốc gia.
Sở Y tế Hà Nội yêu cầu tuyệt đối không được lợi dụng tình hình dịch bệnh để đầu cơ, tích trữ và đẩy giá thuốc tăng cao.
Sở Y tế giao nhiệm vụ cho Trung tâm Kiểm nghiệm Thuốc, Mỹ phẩm, Thực phẩm Hà Nội tăng cường lấy mẫu để giám sát chất lượng thuốc.
Đồng thời đề nghị Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã chỉ đạo phòng y tế và các đơn vị liên quan như quản lý thị trường.
Kiểm tra giám sát việc bình ổn giá thuốc và kinh doanh thuốc có chứa hoạt chất Monupiravir tại các nhà thuốc trên địa bàn quản lý.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé